hiện cơ quan y tế đang điều tra dịch tễ để xác định nguồn lây của các trường hợp này

nâng tổng số ca covid mười chín trên địa bàn lên một trăm linh sáu ca tính từ ngày hai mươi bốn tháng mười cho đến nay
theo đó chín ca dân tính sát covid mười chín mới gồm nvc sinh năm hai nghìn hai địa chỉ tại văn khê
tây đề bê ngô sơn hà nội hà nội hà nội hà nội
theo thông tin từ huyện quốc ai ngày bốn tháng mười một huyện tiếp tục ghi nhận thêm chín ca dân tính sát covid mười chín

Theo thông tin từ huyện Quốc Oai, ngày 4 tháng 11, huyện tiếp tục ghi nhận thêm 9 ca dương tính SARS-CoV-2, nâng tổng số ca COVID-19 trên địa bàn lên 106 ca tính từ ngày 24 tháng 10 cho đến nay.

TTMC, sinh năm 2018, địa chỉ tại Cầu Thân, TDB Ngô Sài, thị trấn Quốc Oai.
VTHV sinh năm 1988, địa chỉ tại xóm Bảo Tháp 1, TDB Ngô Sài, đi chăm sóc F0 tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Và NDHS, sinh năm 2021, địa chỉ tại phố huyện, thị trấn Quốc Oai.
Theo thống kê từ ngày 24 tháng 10 năm 2021 đến nay, huyện Quốc Oai ghi nhận 106 ca mắc COVID-19.
Lực lượng chức năng của huyện và các địa phương đã điều tra truy vết và đưa đi cách ly y tế.
Tập trung cách ly tại nhà 795 trường hợp F1, ra quyết định cách ly tại nhà 3.950 trường hợp F2.
Hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe tại nhà hơn 7.000 trường hợp F3.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai, hiện tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Quốc Oai.
Đang diễn biến phức tạp, khó lường, để chủ động phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Huyện đề nghị người dân không nên chủ quan, cần cảnh giác cao độ và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh.
Khi tiếp xúc với trường hợp mắc Covid-19, cần liên hệ ngay với trạm y tế, xã, thị trấn nơi cư trú.
Để được tư vấn, hướng dẫn. Cần thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế. Huyện cũng khuyến cáo người dân hạn chế ra ngoài.
Chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết, khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế.
Xã nơi cư trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID.